Ngày 17 tháng 11, Công an quận Bình Thạnh cho biết đã thực hiện bắt khẩn cấp ông Nguyễn Tiến Dũng.
Nhân viên phòng quản lý hồ sơ giáo dục tư vấn của Trung tâm hỗ trợ xã hội tp hcm.
Thuộc Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố bị tố cáo dâm ô nhiều bé gái tại trung tâm này.
Gây xôn xao dư luận, ông Dũng có thừa nhận hành vi sờ ngực các em.
Ngay sau khi nắm nội dung thông tin báo chí phản ánh sự việc xảy ra tại Trung tâm Hỗ trợ Xã hội thành phố.
Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung đã điện thoại trực tiếp đến lãnh đạo Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Kiến nghị các cơ quan chức năng xử lý nghiêm theo quy định. Hiện các cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ vụ việc.